Tại phiên họp với Thường trực Chính phủ về dự thảo nghị định quy định về sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án BT và nghị định quy định chi tiết thi hành một số điều của luật quy hoạch, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhận định vẫn còn quá nhiều luật chưa rõ ràng, gây khó khăn và cản trở sự phát triển của doanh nghiệp.
Hiện luật quản lý sử dụng tài sản công đã có hiệu lực từ tháng 6 năm 2017, thế nhưng vẫn chưa có nghị định hướng dẫn cũng như nghị quyết để giải quyết các vấn đề tiếp theo, mặc dù các phó thủ tướng đã họp rất nhiều lần.
Nghị định quy định việc sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng xây dựng, chuyển giao, gọi tắt là BT.
Thời gian qua, nhiều địa phương doanh nghiệp phản ánh việc ách tắc trong triển khai dự án BT.
Đây được xem là một khâu chưa được khơi thông trong dòng chảy kinh tế, nếu không tháo gỡ sẽ ảnh hưởng tới tăng trưởng.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng nêu rõ, nghị định hướng dẫn phải bảo đảm tính pháp lý, tránh thất thoát, lãng phí tài sản công, chống tham nhũng tiêu cực.

Từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, luật quy hoạch và 52 luật, pháp lệnh liên quan đến quy hoạch đã được sửa đổi, bổ sung và có hiệu lực thi hành.
Thế nhưng cũng chưa có nghị định hướng dẫn gây ảnh hưởng đến việc ban hành thông tư hướng dẫn về định mức chi phí hoạt động quy hoạch.
Đồng thời làm ảnh hưởng lớn đến công tác lập quy hoạch cho thời kỳ quy hoạch mới.